Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp, đồng chí Uông Chu Lưu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội cùng các đại biểu Quốc hội khóa 14.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa đã tiếp xúc cử tri huyện Lăng Chánh và huyện Cẩm Thủy.
Tại các buổi tiếp xúc, cử tri các địa phương kiến nghị Quốc hội quan tâm bố trí nguồn vốn đầu tư xây dựng.
Cơ sở cho một số xã miền núi, vùng dân tộc thiểu số.
Ưu tiên bố trí nguồn vốn đưa điện lưới quốc gia về các thôn, bản, sửa chữa.
Nâng cấp một số tuyến đường giao thông về xã vùng đặc biệt khó khăn.
Cùng hệ thống kênh mương thủy lợi nhỏ nhằm khắc phục khó khăn về tưới tiêu trong sản xuất nông nghiệp.
Cử tri một số xã thuộc vùng đệm các ban quản lý rừng phòng hộ mong muốn.
Các bộ ngành trung ương và tỉnh Thanh Hóa có phương án giải quyết tình trạng thiếu đất sản xuất của người dân.
Tạo thêm nhiều cơ hội cho người dân khu vực này nâng cao chất lượng cuộc sống nhằm bảo vệ phát triển vốn rừng bền vững.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa khóa 14, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu thông báo tới cử tri.
Một số nội dung dự kiến tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Đồng thời tiếp thu các ý kiến, kiến nghị của cử tri để tổng hợp trình Quốc hội và các cấp, các ngành liên quan giải quyết.